xin chào và hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo
Công văn số 8318 ngày 3 tháng 10 năm 2021 của Bộ Y tế về việc xét nghiệm cách ly phòng chống dịch COVID-19 với người di chuyển giữa các vùng nguy cơ cao.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An và Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố khẩn trương chỉ đạo thực hiện các nội dung.
Cụ thể, Ủy ban Nhân dân Thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An phối hợp chặt chẽ với Ủy ban Nhân dân các tỉnh, thành phố, các tổ chức đưa đón.
Thống nhất phương án xét nghiệm cho người dân đảm bảo chu đáo, an toàn và đảm bảo yêu cầu về công tác phòng chống dịch COVID-19 theo quy định.
Ủy ban nhân dân các tỉnh, thành phố tiếp nhận người về từ Thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An chỉ đạo thực hiện việc cách ly và xét nghiệm cho người dân cụ thể.
Tổ chức xét nghiệm SARS-CoV-2 bằng phương pháp RT-PCR hoặc xét nghiệm kháng nguyên nhanh cho tất cả những người về từ Thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An vào ngày đầu tiên khi tiếp nhận.
Trường hợp có kết quả xét nghiệm dương tính với SARS-CoV-2 sẽ xử lý theo quy định.
Bộ Y tế đề nghị Ủy ban nhân dân các tỉnh thành phố chỉ đạo Sở Y tế, Ủy ban nhân dân cấp huyện, cấp xã tổ chức tiếp nhận, quản lý, theo dõi, kiểm tra, giám sát những người thực hiện cách ly, tự theo dõi sức khỏe tại nhà và nơi lưu trú trên địa bàn.
Căn cứ vào điều kiện thực tế tại địa phương, Sở Y tế chỉ đạo việc quản lý người nhiễm SARS-CoV-2 tại nhà theo hướng dẫn tại quyết định 4038 ngày 21 tháng 8 năm 2021 của Bộ Y tế.
Và thiết lập các trạm y tế lưu động để đảm bảo công tác chăm sóc sức khỏe và phòng chống dịch cho người dân theo quyết định số 4024 ngày 21 tháng 8 năm 2021 của Bộ Y tế.
Chỉ đạo thực hiện cách ly đối với người về từ Thành phố Hồ Chí Minh, tỉnh Bình Dương, Đồng Nai, Long An như sau.
Bộ Y tế hướng dẫn việc cách ly theo dõi sức khỏe tại nhà với người đã tiêm đủ liều, tiêm một liều và chưa tiêm vaccine COVID-19 trở về thành phố Hồ Chí Minh, Long An, Đồng Nai và Bình Dương.
Những người đã tiêm đủ vaccine COVID-19 có thẻ xanh trên sổ sức khỏe.
Điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm đủ liều vaccine COVID của cơ quan có thẩm quyền cấp hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 trong vòng 6 tháng tính từ thời điểm về địa phương.
Có giấy ra viện, giấy xác nhận khỏi bệnh COVID-19.
Tự theo dõi sức khỏe tại nhà, nơi lưu trú trong 7 ngày kể từ ngày về địa phương và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất.
Nếu có dấu hiệu bất thường về sức khỏe như ho, sốt, khó thở, đau rát họng, mất vị giác thì báo cho cơ quan y tế để theo dõi và xử trí theo quy định.
Những người chưa tiêm đủ liều vaccine phòng COVID-19, thẻ vàng trên sổ sức khỏe điện tử hoặc giấy chứng nhận tiêm chủng của cơ quan có thẩm quyền.
Thực hiện cách ly tại nhà, nơi lưu trú 7 ngày kể từ ngày về địa phương.
Tiếp tục thực hiện theo dõi sức khỏe trong 7 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy kể từ ngày về địa phương.
Những người chưa tiêm vaccine phòng COVID-19 thực hiện cách ly 14 ngày kể từ ngày về địa phương.
Tiếp tục tự theo dõi sức khỏe trong vòng 14 ngày tiếp theo và luôn thực hiện thông điệp 5K.
Thực hiện xét nghiệm SARS-CoV-2 vào ngày thứ nhất, ngày thứ bảy và ngày thứ 14 kể từ ngày về địa phương.
Những người đã tiêm vaccine COVID-19 hoặc đã khỏi bệnh COVID-19 tại nước ngoài.
Việc kiểm tra và công nhận giấy chứng nhận tiêm chủng, giấy xác nhận khỏi bệnh COVID-19.
Hoặc các giấy tờ tương đương khác của nước ngoài theo hướng dẫn của Bộ Ngoại giao.
Bộ Y tế nêu rõ, căn cứ tình hình dịch và điều kiện thực tế tại địa phương.
Ủy ban nhân dân cấp tỉnh chỉ đạo việc triển khai thực hiện đảm bảo yêu cầu phòng chống dịch.
Tạo điều kiện tối đa cho người dân, đồng thời không tạo áp lực, quá tải.
Và có nguy cơ lây nhiễm chéo trong các cơ sở cách ly tập trung.